Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ khánh thành dự án đầu tư cải tạo nâng cấp đường nối từ cầu Lạng Am đến cầu Nhân Mục, huyện Vĩnh Bảo.
Đây là công trình giao thông quan trọng ở cửa ngõ phía nam của thành phố, với tổng mức đầu tư là 1.290 tỷ đồng.
Đường nối từ cầu Lạng Am đến cầu Nhân Mục góp phần hoàn thiện hệ thống giao thông trong hệ thống đường quốc lộ và giao thông đối ngoại của thành phố Hải Phòng.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và du khách, bảo đảm an toàn giao thông, đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp nông thôn, phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đồng thời cũng góp phần thúc đẩy phát triển du lịch của thành phố Hải Phòng nói chung và góp phần phát triển huyện Vĩnh Bảo nói riêng.